Do yếu tố chi phí đầu vào của sản xuất điện đã tăng liên tục, năm 2017, ngành điện đang phải đứng trước áp lực tăng giá.
Nhằm cân đối chi phí cũng như có nguồn vốn để phát triển nguồn và lưới điện.
Các chuyên gia cho rằng đây là một nhân tố sẽ tác động không nhỏ tới lạm phát nếu kịch bản tăng giá điện không được tính toán một cách thận trọng.
Sản xuất trong lĩnh vực phụ trợ, máy móc thiết bị của doanh nghiệp này có mức tiêu hao điện năng hàng tháng rất lớn.
Chi phí cho giá điện chiếm từ 4 đến 4,5% giá thành sản phẩm.
Chính vì vậy, việc tăng giá điện đặt ra thách thức không nhỏ đối với doanh nghiệp.
Các máy ở đây là hầu hết là cái máy sinh nhiệt, cho nên là mức độ tiêu thụ điện khá cao. Và.
Chỉ cần một chút giá điện tăng lên lập tức là giá thành sản phẩm tăng lên rất nhiều.
Với cái điều kiện tăng giá thành sản phẩm như thế thì tính cạnh tranh lên thị trường sẽ giảm xuống rất nhiều.
Chính vì thế cho nên với công ty là liên tục phải những chương trình cải tiến, cải tiến liên tục.
Là yếu tố có ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và tiêu dùng.
Việc tăng giá điện sẽ tác động không nhỏ đến mặt bằng giá nói chung và tăng trưởng kinh tế nói riêng.
Theo các chuyên gia, hiện nay việc điều chỉnh giá các mặt hàng do nhà nước quản lý bao gồm giáo dục và y tế.
Chiếm tỷ trọng lớn trong tốc độ tăng mặt bằng giá.
Việc tiếp tục điều chỉnh tăng giá điện sẽ gây áp lực không nhỏ trong kiểm soát lạm phát năm nay.
Cho đến nay thì các cái dự báo đều cho rằng là cái khả năng mà chúng ta kiềm chế được lạm phát trung bình.
Bình quân 4% là cũng là một cái thách thức rất lớn.
Do đó là nếu mà tiếp tục điều chỉnh giá điện thì chắc chắn là nó sẽ tác động tích lũy thêm vào cái mặt bằng giá đó.
Do đó là tôi cũng cho rằng là chúng ta cần cân nhắc ở cái thời điểm và cũng như là cái mức tăng giá.
Để làm sao mà hài hòa được cả cái mục tiêu trong ngắn hạn cũng như là trong dài hạn.
Nhìn lại 10 năm qua.
Giá điện bán lẻ ở Việt Nam đã tăng 10 lần.
Lần gần đây nhất, giá điện tăng 7,5% vào năm 2009.
Khi đó, Bộ Công Thương đã ước tính mức tác động tới lạm phát là từ 0,18 đến 0,23.
Đây là năm lạm phát cũng tăng thấp kỷ lục trong 15 năm là.
Trong bối cảnh của năm nay, mặc dù sức ép tăng giá điện là rất lớn.
Nhưng với rủi ro đẩy lạm phát tăng cao, chắc chắn các kịch bản giá điện tới đây cần phải xem xét cực kỳ thận trọng.
Về giá điện thì chúng tôi đã tính toán xem là nếu mà tăng 5% hay tăng 7% sẽ ảnh hưởng đến CPI như thế nào.
Từ đó có cái tham vấn cho chính phủ và trao đổi với các bộ ngành để mà có một cái kế hoạch tăng cụ thể.
Theo các quy định hiện hành, mức tăng giá điện dựa vào 3 tiêu chí là giá nhiên liệu đầu vào như giá than, giá khí, cơ cấu nguồn điện và tỷ giá.
Các kịch bản giá điện được đưa ra tương ứng với chi phí đầu vào, sau đó mới tính toán mức tác động lên lạm phát, GDP.
Trên cơ sở đó, Bộ Công Thương và Chính phủ sẽ quyết định chọn phương án cuối.